Nhưng mà nó không đúng với pháp luật. Vì sao nghĩ cho con ấy, thì phải làm kể cả nó lâu nhưng mà nó sau này quyền lợi của con nó được hưởng và nó có tất cả những đầy đủ thủ tục pháp lý để phải đúng, thì sau này các giấy tờ con đi làm hay cái gì thủ tục đều liên quan đến cái giấy chứng sinh.
Quan tâm chăm sóc con như thế nào thì con sẽ hiểu.
Thực tế, trong thời gian qua, cơ quan chức năng đã nhiều lần phát hiện, đấu tranh, làm rõ các đường dây mua bán trẻ em, trong đó có cả trẻ sơ sinh chỉ vài ngày tuổi.
Tội phạm mua bán người thường núp bóng, trá hình, rất tinh vi, đa dạng, có cả trực tiếp, gián tiếp qua trung gian hoặc thông qua không gian mạng, hình thành các đường dây tội phạm liên tỉnh, xuyên quốc gia, quốc tế. Hình thức mua bán thường núp bóng dưới dạng cho nhận con nuôi.
Theo các luật sư, chính tâm lý muốn giữ bí mật về việc nhận con nuôi của nhiều gia đình hiếm muộn đã vô tình tạo điều kiện cho vấn nạn này ngày càng nhức nhối.
Nguy hiểm hơn, chính người nhận con nuôi cũng không hiểu rằng việc nhận con nuôi không theo đúng trình tự pháp luật có thể khiến họ trở thành đồng phạm của tội mua bán trẻ em.
Cái việc mua bán trẻ em đó là cái hành vi dùng tiền hoặc phương tiện thanh toán khác để mua bán trẻ em, trao đổi trẻ em như một món hàng hóa.
Thế thì cái tội mua bán trẻ em đã được quy định tại.
Điều 151 Bộ luật Hình sự, tội phạm hoàn thành kể từ khi mua hoặc bán, giao và nhận tiền để lấy trẻ em.
Cha mẹ nên liên hệ với cả những cái tổ chức mà được nhà nước cấp phép đồng ý cho cái thủ tục nhận nuôi con nuôi.
Chứ chúng ta không nên là liên quan đến các cái cá nhân tổ chức, bởi vì ở đó có những cái yếu tố là trục lợi, có những cái yếu tố là trái pháp luật.
Và bản thân những người làm cha làm mẹ lại tiếp tay cho những cái hành vi tội phạm, nhất là về việc mà làm giả giấy tờ.
Rồi thông tin của con nhỏ như thế nó ảnh hưởng vấn đề xã hội rất là lớn.
Như vậy có thể thấy, việc cho xin con nuôi trên mạng cũng như những thỏa thuận ngầm giữa hai bên tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Dễ gây ra những phiền toái trước mắt và cả sau này.
Thậm chí, cả người muốn cho và người nhận đều dễ dàng trở thành mục tiêu của kẻ lừa đảo.
Mua bán trẻ sơ sinh là một tội ác đáng lên án, không chỉ là hành động phi nhân đạo mà còn.
Vi phạm các quy định pháp luật. Chính vì vậy, các cơ quan chức năng cần tăng cường giám sát, kiểm tra chặt chẽ các cơ sở nhận con nuôi để đảm bảo rằng quy định pháp luật về việc nhận con nuôi được thực thi đúng đắn.
Bởi chỉ khi tình trạng mua bán trẻ sơ sinh được loại bỏ hoàn toàn, chúng ta mới có thể xây dựng một xã hội văn minh, nhân văn và phát triển bền vững.